Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp Hồ Chí Minh vừa cho biết, toàn thành phố hiện có hơn 57.000 căn nhà có nguy hiểm về cháy nổ.
Số căn nhà trên được làm bằng vật liệu dễ cháy và có hệ thống điện không an toàn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố cho biết, qua điều tra, nguyên nhân các vụ hỏa hoạn, cháy nổ là do chủ hộ còn lơ là chấp hành các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Nhiều cơ sở thường xuyên vi phạm các quy định an toàn trong sử dụng điện, bất cẩn khi sử dụng nguồn nhiệt, phổ biến vẫn còn tình trạng sắp xếp hàng hóa kinh doanh không hợp lý, nguy cơ cháy nổ cao.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh còn gần 40.000 căn nhà thuộc dạng vừa kết hợp để ở và sản xuất kinh doanh.